Công trình nhà truyền thống Bon Đắc Moan, xã Đắc Moan, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông được đầu tư hơn 3,4 tỷ đồng.
Là nơi sinh hoạt cộng đồng của người dân, góp phần bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của người dân tộc Nông bản địa.
Thế nhưng công trình mới đưa vào sử dụng được khoảng hơn một năm đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến chính quyền địa phương và đồng bào nơi đây rất bức xúc.
Nhà truyền thống Bon Đắc Rồ Mon do Phòng Văn hóa và Thông tin thị xã Giang Nghĩa làm chủ đầu tư.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Chí Nguyễn có địa chỉ tại thị xã Giang Nghĩa trúng thầu thi công.
Công trình được khởi công xây dựng từ đầu năm 2016 với các hạng mục cơ bản như nhà truyền thống khung bằng gỗ.
Mái lợp cỏ tranh rộng 232 m hai, sân bê tông, nhà vệ sinh, giếng khoan, đài nước, hệ thống phòng cháy.
Khuôn viên cây xanh.
Đến tháng 10 năm 2017, công trình xây dựng hoàn thành và bàn giao đưa vào sử dụng đầu năm 2018.
Nhưng đến nay đã bị xuống cấp hư hỏng. Không tốt là cái tranh, tại vì tranh là tranh con non. Nó là thứ nhất là thứ hai nữa, còn cái cây gỗ.
Không có chất lượng, tại có sâu mọt nó đốt đi cái như là không có hay. Thứ hai là thứ ba nữa, nó như cái nền này này. Nền này nếu mà làm như của cái người mà đã làm nhà là có thể nó tốt hơn, không phải có bụi như thế này nữa.
Trên thực tế, phần lớn các cột gỗ đều bị nứt, sâu mọt, tạo ra nhiều lỗ lớn.
Nhưng đơn vị thi công chỉ chám vá bằng keo nham nhở.
Các hạng mục khác như đài nước không còn hoạt động, giếng khoan không có nước, nhà vệ sinh đã hư hỏng.
Quá trình xây dựng và đưa vào sử dụng thì từ đầu năm 2000.
Và đến nay thì cái thời gian sử dụng chưa được lâu nhưng mà nó cũng đã bộc lộ một số cái điểm yếu trong cái chất lượng.
Như là gỗ thì có một số nơi, một số cây cột nó bị là bong tróc nứt nẻ.
Rồi thì mái tranh thì nó cũng đã có những cái chỗ nó bị là bị dột, bị như vậy là xuống cấp, giếng nước thì không có nước.
Cũng theo ông Lê Đình Thắng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Rồ Mon, hiện chủ đầu tư và các cơ quan cấp trên đã chuyển hồ sơ, tiến hành bàn giao công trình cho địa phương quản lý và sử dụng.
Tuy nhiên, do công trình quá xuống cấp nên địa phương đang thống kê, lập biên bản về hiện trạng công trình, đồng thời yêu cầu khắc phục xong mới nhận bàn giao.
Trong khi đó, trưởng phòng văn hóa và thông tin thị xã Giang Nghĩa Võ Hoàng Sơn lại cho biết do mới nhận công tác nên chưa nắm rõ các thông tin của dự án.
Hiện nay thì.
Chủ đầu tư là Phòng Văn hóa Thông tin đang yêu cầu đơn vị thi công của dự án nhà truyền thống Bon Đắk Mon thực hiện các biện pháp khắc phục.
Nhà truyền thống Bon Đắc Rờ Mon được đầu tư xây dựng nhằm phục dựng, bảo tồn văn hóa của người Mơ Nông.
Tạo điểm nhấn để xây dựng Bon Đắc Rồ Mon trở thành bon điểm trong xây dựng nông thôn mới.
Thế nhưng vừa đưa vào sử dụng, công trình đã xuống cấp.
Trước thực trạng trên, các cấp có thẩm quyền của tỉnh Đắk Nông.
Cần sớm điều tra, làm rõ nguyên nhân công trình bị xuống cấp.